Và người giao đồ ăn bị từ chối vào một số khu dân cư, khiến người dân khó khăn khi tiếp cận với nguồn nhu yếu phẩm cần thiết. Công ty thương mại điện tử JD.com đã và đang nỗ lực cung cấp dịch vụ tốt nhất cho người dân Bắc Kinh. Ông Minh Tangi, người đứng đầu một trong những trung tâm hậu cần của hãng ở ngoại ô thành phố cho biết, khối lượng hàng được giao đã tăng 65% kể từ 22 tháng 4, 80% bưu kiện chuyển phát liên quan đến mặt hàng thực phẩm.
Ông Minh cho biết, nỗ lực giao hàng đúng giờ và thời gian làm việc kéo dài đã tạo ra rất nhiều áp lực cho nhân viên của chúng tôi.